Vào sáng ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tịnh Biên, An Giang cho biết.
Đơn vị này vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam đối với Võ Trung Trực.
Trú tại xã An Phú, huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang và Trần Bảo Trọng, trú tại xã Thạch Tiến, huyện Vĩnh Thạch.
Thành phố Cần Thơ để tiếp tục điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào khoảng 21 h ngày 23 tháng 3, Thực dùng điện thoại nhắn tin cho nạn nhân với nội dung biết được chị này đang ngoại tình để tống tiền.
Sau khi nhận được tin nhắn, nạn nhân yêu cầu nói chuyện với Thực nhưng Thực không đồng ý.
Đến chiều ngày 24 tháng 3, Thực cùng với Trọng đến nhà chị Nguyễn Thị Ngọc Linh.
Nhờ chị Linh thông tin cho nạn nhân biết là Thực và Trọng có những tấm hình của nạn nhân đi vào nhà nghỉ với người khác.
Hai đối tượng này yêu cầu nạn nhân chuyển cho họ 20 triệu đồng, nếu không sẽ rửa ảnh và gửi cho nhiều người.
Theo đúng thỏa thuận, đến khoảng 18 giờ cùng ngày, Trọng đến cổng sau của đình Nhơn Hưng nhận 12 triệu đồng của nạn nhân.
Thì bị lực lượng công an bắt giữ. Qua lời khai, Trọng cùng các chứng cứ thu thập được.
Công an huyện Tịnh Biên ra lệnh bắt khẩn cấp đối với Thực.
Trong quá trình điều tra, cơ quan công an xác định Thực và Trọng đã dựng nên câu chuyện ngoại tình để tống tiền nạn nhân.